Hội hữu nghị Việt Nam Lào tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức lễ kỷ niệm 45 năm ngày Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Kỷ niệm 100 năm ngày sinh Chủ tịch Cây Sỏn Phong Vi Hẳn và tổng kết hoạt động hữu nghị nhân dân năm 2020, phương hướng nhiệm vụ năm 2021.
Trải qua 45 năm xây dựng và phát triển, hiện kinh tế Lào tăng trưởng khá ổn định với tỷ lệ tăng trưởng kinh tế bình quân đạt 6,2% một năm.
Thu hút đầu tư FDI trên 22 tỷ đô la Mỹ. Việt Nam là nước đầu tư lớn thứ hai tại Lào.
Hiện có khoảng 14.000 lưu học sinh Lào đang học tập nghiên cứu tại Việt Nam. Riêng tỉnh Thái Nguyên hiện có gần 2.000 lưu học sinh Lào.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại thân thế, sự nghiệp hoạt động cách mạng của Chủ tịch Cay Sỏn Phôm Vi Hẳn.
Vị lãnh tụ của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào cũng như của đất nước Lào.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân đã được nhận bằng khen của Trung ương Hội hữu nghị Việt Nam Lào.
Và Hội hữu nghị Việt Nam Lào tỉnh Thái Nguyên vì có thành tích xuất sắc trong hoạt động đối ngoại nhân dân năm 2000.